các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
6 người bị mất tích đang được tìm kiếm.
Tại khu vực phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long cũng xảy ra sập nhà làm hai người thiệt mạng.
Từ ngày 25 tháng 7 đến nay, mưa to liên tục đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đến thời điểm này ở Cẩm Phả và Hạ Long đã có 6 người chết, 2 người bị thương, 6 người mất tích.